Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, với đà tăng trưởng khả quan trong 6 tháng đầu năm.
Xuất khẩu nông lâm thủy sản được dự báo sẽ bứt phá hơn nữa trong nửa cuối năm.
Giúp toàn ngành thu về từ 40 đến 41 tỷ đô la Mỹ cả năm 2015.
Theo đó, kim ngạch xuất khẩu toàn ngành nửa đầu năm ước đạt 19,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 12% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 10,3 tỷ usd, tăng 9,7.
Lâm sản chính ước đạt 4,33 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,7.
Thủy sản ước đạt 3,94 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,5.
Thặng dư thương mại toàn ngành đạt 3,9 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 13% so với cùng kỳ.
Đáng chú ý, ngoài những mặt hàng và thị trường xuất khẩu truyền thống.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tập trung tháo gỡ các vướng mắc.
Để thúc đẩy xuất khẩu thịt bò, sữa vào các thị trường Malaysia.
Thịt lợn, gà, trứng vào Singapore.
Thịt lợn, sữa, thủy sản, gạo vào Trung Quốc.
Đàm phán mở cửa thị trường xuất khẩu thịt gà vào Nhật Bản.
Vú sữa vào Hoa Kỳ.
Chôm chôm vào New Zealand.
Tranh leo vào EU.